Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn Nam Bộ, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện có nền nhiệt cao nhất cả nước.
Nhiệt độ vào giữa trưa ở mức từ 32 đến 34 độ C và có xu hướng tăng lên.
Do thời tiết nắng nóng gay gắt trong những ngày vừa qua, tỉnh Hậu Giang vừa nâng mức cảnh báo cháy rừng lên cấp cao.
Theo đó, ngành chức năng tỉnh Hậu Giang khuyến cáo các chủ rừng và các địa phương có rừng cần tích cực tuyên truyền.
Vận động, cảnh báo người dân trong khu vực nâng cao ý thức cảnh giác phòng chống cháy rừng.
Phổ biến quy định cấm vào rừng và các chế tài xử lý vi phạm.
Đồng thời Ban chỉ huy phòng cháy chữa cháy rừng huyện, xã và các chủ rừng tổ chức ứng trực cháy rừng theo quy định.
Phối hợp với địa phương tuần tra kiểm soát người ra vào rừng trái pháp luật và xử lý nghiêm các vi phạm.
Được biết, toàn tỉnh Hậu Giang có gần 3.000 hecta rừng, trong đó rừng đặc dụng gần 1.500 hecta.
Các đơn vị tham gia bảo vệ rừng có trên 15 máy chữa cháy chuyên dùng.
Ủy ban nhân dân các xã cũng huy động sẵn sàng trên 70 máy bơm và hàng trăm dụng cụ thô sơ khác phục vụ công tác chữa cháy rừng tại chỗ.